Mà tình hình an ninh trật tự tại cơ sở nhiều nơi được giữ vững.
Nhiều tập thể cá nhân đã được tặng bằng khen, giấy khen.
Trở thành cánh tay nối dài đắc lực của lực lượng công an trong đảm bảo an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bình Dương cũng vừa tổ chức trao giấy khen đột xuất của Giám đốc Công an tỉnh.
Cho một tập thể, 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn xã Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Trong tháng 5, lực lượng công an xã Tân Bình đã phối hợp với dân quân xã.
Và đội xung kích phòng chống tội phạm của xã tuần tra liên tiếp.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ, 6 đối tượng có hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 21 gam ma túy đá, hơn 0,6 gam heroin và ba bộ dụng cụ.
Mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy đá để giao cho công an huyện Bắc Tân Uyên xử lý.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Giám đốc Công an tỉnh.
Phòng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã trao thưởng 3 triệu đồng.
Cho tập thể đội xung kích phòng chống tội phạm xã Tân Bình.
Trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh cho 14 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Còn tại Cà Mau, ngày hôm qua mùng 8 tháng 6.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã tổ chức trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh.
Cho ba cá nhân có thành tích xuất sắc trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và tệ nạn.
các cá nhân có thành tích xuất sắc được khen cho ba cá nhân có thành tích xuất sắc
Khen thưởng gồm Trung tá Nguyễn Văn Giang, Phó trưởng phòng.
Trung tá Nguyễn Công Đáp, đội trưởng.
Và Trung úy Nguyễn Anh Dũng, cán bộ đội phòng chống tệ nạn xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, đội phòng ngừa đấu tranh chống tệ nạn xã hội.
thuộc phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Phát hiện và triệt xóa 31 tụ điểm tệ nạn xã hội liên quan 171 đối tượng.
Phạt hành chính với số tiền 500 triệu đồng.
Trong đó tập trung nhiều nhất là tệ nạn đánh bài, đá gà và số đề.
Vâng, thưa quý vị, trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mỗi người dân thực sự là một chiến sĩ an ninh.
Và trong ngày hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Người đã có hơn 40 năm làm bảo vệ dân phố.
Ông Phạm Năng Hòa luôn nhiệt tình với công việc.
Tích cực tham gia công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Có phần mang lại sự bình yên cho từng ngôi nhà, góc phố.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được.
Tại ngõ 29, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nơi đây trong suốt nhiều năm không xảy ra tình trạng trộm cắp.
Gây rối an ninh trật tự.
An ninh trật tự thì rất tốt.
Bởi vì tổ bảo vệ dân phố của chúng tôi.
Thì đến bây giờ là 5 năm liền rồi.
Lúc nào cũng trực, không bỏ tối nào cả.
Kể cả ngày mưa ngày nắng, kể cả mùa rét như mùa hè.
Nóng như thế này không có quạt, tôi phải bê quạt sang trong mượn.
Nhưng mà cũng vẫn cứ ngồi trực suốt từ tối cho đến 10 giờ đêm.
Tham gia bảo vệ dân phố.
Từ năm 1974, đã hơn 40 năm.
Thế nhưng lòng nhiệt huyết với công việc trong ông Hòa không hề giảm.
Với ông, đem lại môi trường lành mạnh, bình yên cho bà con chòm xóm.
Chính là động lực, niềm vui giúp ông gắn bó với công việc.
Mà người ta vẫn gọi là ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng.
Đồng chí là một người rất có năng lực, nhiệt tình trong công việc.
Luôn luôn động viên, nhắc nhở anh em hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
do ông hòa ông hòa ông hòa ông hòa ông hòa ông hòa
do công an phường cũng như bà nhân phường giao cho
Nói chung là anh Hòa thì mẫu mực, rất là tâm huyết, rất là tích cực.
Làm việc có kỹ thuật từ đầu cho đến bây giờ tôi thấy anh ấy vẫn phát huy được.
Cái thứ nhất là thẳng thắn, cái thứ hai là nhiệt tình, cái thứ ba là hết lòng đối với phong trào.
Phường Giáp Bát là nơi có tình hình an ninh trật tự khá phức tạp.
Trên địa bàn có bến xe khách Giáp Bát.
Nhiều cơ sở dịch vụ như nhà nghỉ, hàng ăn.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn được chú trọng.
Các tổ bảo vệ dân phố đã cung cấp hàng nghìn tin báo về an ninh trật tự.
Cho cơ quan chức năng giải quyết hàng trăm vụ việc mâu thuẫn từ cơ sở.
Với khối lượng công việc lớn thì những người bảo vệ dân phố như ông Hòa.
Đã giúp ích rất nhiều cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Ban ở dân phố thì cũng đã rất tích cực tham gia các công việc tuần tra.
Kiểm tra tạm trú tạm vắng, làm các thủ tục phối hợp cùng cảnh sát khu vực.
Để đảm bảo giữ gìn trật tự trên địa bàn.
Đồng chí Phạm Đăng Hòa thì là một tổ trưởng bảo vệ dân phố của phường Giáp Bát.
Đồng chí cũng đã tham gia lâu năm trong lực lượng của dân phố.
Từ những ngày đầu thành lập.
Đồng chí cũng đã rất là nhiệt tình năng nổ dưới cơ sở.
Phát huy được vai trò trách nhiệm của cánh tay nối dài của công an phường tại cơ sở.
Tại hội nghị 10 năm thực hiện nghị quyết 30.
Của Chính phủ về bảo vệ dân phố.
Ông Hòa đã được trao tặng bằng khen cho những cống hiến không mệt mỏi của mình.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các ông đều đã lúng tuổi, mái tóc đã điểm bạc.
Nhưng nhiệt huyết đấu tranh chống tội phạm vẫn sụp sôi trong lòng.
Họ tham gia với một tâm nguyện.
Tất cả vì bình yên của cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Với các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu phiên tòa xét xử sơ thẩm 43 trong số 46 bị cáo.
Trong vụ án Lê Dũng, Trần Thị Bích Tuyền, Hứa Châu.
Cùng đồng phạm về tội buôn lậu, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần thực phẩm công nghệ Sài Gòn.
Đáng chú ý, trong số các bị cáo đưa ra xét xử.
Có 31 bị cáo nguyên là cán bộ hải quan.
Theo cáo trạng, Lê Dũng, giám đốc công ty cổ phần thực phẩm công nghiệp Sài Gòn.
Đã cùng với các bị cáo Trần Thị Bích Tuyền, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Bắc Tài.
Hứa Châu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Kim Ngọc.
Xuất khẩu đi Campuchia lô hàng khai là thuốc lá điếu hiệu Craven A.
Số lượng 3.000 thùng trị giá hơn 23 tỷ đồng.
Song đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan kiểm tra thực tế xác định.
Hàng chứa trong hai xe container trên là 20.000 kg gạo trắng chỉ có giá trị 190 triệu đồng.
Cũng nhóm của Lê Dũng, Bích Tuyền và các bị cáo khác.
Còn lập hợp đồng khống về việc mua bán thuốc lá điếu đi Campuchia.
Để làm hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Tổng số tiền mà các bị cáo này chiếm đoạt của nhà nước là gần 126 tỷ đồng.
Trong đó có gần 12,5 tỷ đồng.
Đã đưa hối lộ cho các bị cáo nguyên là công chức hải quan.
Gồm thuộc Cục Hải quan Tp Hcm và Cục Hải quan An Giang.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Tiếp sau đây là thông tin về việc bắt giữ các vụ vận chuyển thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quả trứng gia cầm nhập lậu vừa bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình.
Thu giữ vào sáng qua ngày 8 tháng 6.
Khi tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do Nguyễn Tiến Quỳnh trú huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội điều khiển.
Tại hiện trường, ông Quỳnh đã không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch nguồn gốc số hàng trên.
Tổ công tác đã yêu cầu chủ xe về trụ sở công an tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với các lực lượng chức năng lập biên bản xử lý theo quy định.
Tại Lào Cai, nhận được tin báo của quần chúng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế đã kiểm tra hành chính xe ô tô tải.
Do lái xe Đỗ Duy Lợi, chú huyện Bảo Thắng điều khiển.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 12 tấn hàng nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm các mặt hàng vải, phụ kiện may rèm, phụ tùng ô tô, vỏ hộp kính.
Tổng trị giá số hàng trên ước tính khoảng 400 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, lái xe và chủ hàng không xuất trình giấy tờ.
Xác định được nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Nhằm nâng cao kỹ năng xử lý và giải quyết sự cố cháy nổ.
Cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nhất là các cơ sở sản xuất kinh doanh, các doanh nghiệp.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức lớp tập huấn tại huyện Vũ Thư.
Với 80 học viên là các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Lực lượng chữa cháy cơ sở của các công ty may trên địa bàn.
đã được phổ biến kiến thức cơ bản về pháp luật và nghiệp vụ.
Công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau phần lý thuyết, các học viên đã được tham gia thực hành.
Với các phương tiện dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Và xử lý tình huống công tác cứu nạn cứu hộ khi xảy ra cháy nổ tại khu vực.
Lớp tập huấn giúp nâng cao ý thức trách nhiệm.
Về công tác phòng chống cháy nổ trong sản xuất kinh doanh cho cán bộ công nhân viên.
Khả năng xử lý khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
và ứng phó một cách linh hoạt của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thưa quý vị, mỗi năm trên cả nước có hàng nghìn vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và kinh tế.
Trong khi đó, hầu hết các đám cháy khi được phát hiện là những đám cháy xảy ra và phát triển trong thời gian trước đó khá lâu.
Vì vậy, việc phát hiện sớm các vụ cháy đã xảy ra một cách chính xác, kịp thời.
Thực sự là một việc cấp thiết.
Hiện tại đã có nhiều thiết bị báo cháy như dùng các đầu báo cháy nhiệt, đầu báo cháy khói.
Và đặc biệt là với hệ thống cảnh báo cháy nhanh song hành với hệ thống báo cháy có sẵn.
Hy vọng sẽ góp phần giảm thiểu tối đa những thiệt hại do cháy gây ra.
Những công trình nhà cao tầng xây dựng mới được thiết kế và thẩm duyệt.
Đều có các giải pháp về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có khoảng 90% số công trình nhà cao tầng đều có các hệ thống cơ sở hạ tầng.
Hệ thống cung cấp và thải nước, hệ thống cung cấp điện, hệ thống quạt trần hoặc điều hòa và hệ thống báo cháy.
Khoảng 50% số tòa nhà có trang bị hệ thống điều hòa tập trung, hệ thống bảo vệ và báo cháy.
Hệ thống báo động xâm nhập và giám sát bằng camera.
Nhưng hiện nay vẫn còn tồn tại không ít những bất cập từ những hệ thống này.
Như bản thân mình thì mình phải kiến nghị cái hệ thống điện nước rồi là cảnh báo.
Chuông báo cháy rồi tất cả các mọi thứ nó phải an toàn.
Như ở chung cư này lại không có.
Thứ nhất là chuông báo cháy rất là chậm, thỉnh thoảng lại cứ rú.
Inh ỏi lên mà lại không phải là cháy.
Sẽ quan tâm đến các bác hơn về vấn đề thứ nhất là về cái đời sống hàng ngày.
Như là về phòng cháy chữa cháy này, rồi về đường nước này, đường điện cho nó ổn định.
Để cho các bác yên tâm sống ở đây.
Với những bất cập được nhìn nhận từ những vụ cháy trong thời gian qua.
Thì bộ thiết bị báo cháy nhanh có khả năng nhận tín hiệu cảnh báo cháy từ cảm biến cháy.
Kết nối với tủ báo cháy trung tâm, phát tín hiệu tới tất cả điện thoại cài phần mềm TPSafe.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ.
Cho phép người dân sử dụng phần mềm để phát tín hiệu cảnh báo tới ban quản lý.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ khi xảy ra cháy nổ mà hệ thống trung tâm không hoạt động.
Sử dụng hệ thống công nghệ thông tin này thì thông tin hầu như là được xác thực ngay tức thì.
Và với cái tức thì đó thì là mới le lói ngọn lửa thôi.
Chứ chưa đến cháy, cái đầu báo của hệ thống chữa cháy là chưa báo.
Thì mình đã biết, đã được cảnh báo và đã báo đến trung tâm để dập rồi.
Như vậy một người mang cái khăn đến.
giảm là đã giảm được rồi đúng không giảm được ngọn lửa rồi
Nếu nhiều hơn nữa thì một cái đội ở xung quanh có thể đến hỗ trợ dập được ngay.
Thì cái này tôi nghĩ rằng cái thông tin là báo kịp thời này là gọi là phòng chống ngay.
Dập ngay khi nó còn đang le lói.
Xảy ra cháy nó có một cái kịch bản.
Tức là vị trí này có bơm nước, vị trí kia có cái xe cứu hỏa, vị trí kia có người cấp cứu.
Là trên cái bản đồ nó có hết rồi.
Và như vậy là cái người điều hành có thể điều hành được để cứu kịp thời.
Chỉ với chiếc điện thoại thông minh và phần mềm TVSafe như thế này.
Thì người dân sẽ nhận được cảnh báo cháy ở mọi nơi, mọi lúc.
Và thiết bị này cũng sẽ báo cháy tới trung tâm phòng cháy chữa cháy nơi gần nhất.
Và ngoài ra thì thiết bị này còn hỗ trợ còi hú, loa cũng như là đèn nhấp nháy.
Và với hy vọng với những thiết bị như thế này thì người dân sẽ hạn chế nhất những thiệt hại do cháy gây ra.
Ubnd huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa thực hiện.
Cưỡng chế giải phóng mặt bằng để bàn giao đất cho đơn vị thi công tiến hành xây dựng trụ sở bảo hiểm xã hội huyện Bát Xát.
Sau hơn 10 năm bị treo do không giải phóng được mặt bằng.
Trước đó, ba hộ dân là Bùi Văn Tuấn, Nguyễn Mạnh Hùng và Phan Văn Hồng đã vi phạm hành chính.
Tự ý dựng lều lán trái phép trên đất quy hoạch xây dựng trụ sở bảo hiểm xã hội huyện Bát Xát.
Mặc dù chính quyền và các đoàn thể địa phương đã đền bù và bố trí tái định cư.
Nhiều lần giải thích, tuyên truyền vận động các hộ dân nói trên tự giác tháo dỡ, trả lại mặt bằng cho đơn vị thi công.
Nhưng không thành công.
Để đảm bảo tiến độ thi công và bảo vệ pháp luật.
Ubnd huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã thực hiện cưỡng chế đối với những hộ dân xây dựng trái phép.
Vi phạm pháp luật để hoàn thành giải phóng mặt bằng.
Bàn giao đất cho đơn vị thi công tiến hành xây dựng trụ sở làm việc của Bảo hiểm xã hội huyện Bát Xát.
Theo như đúng quy định.
Ở rất nhiều địa phương trên cả nước.
Vẫn còn tình trạng nhiều trường học tạm bợ.
Thậm chí là mượn địa điểm để phục vụ công tác giáo dục.
Thế nhưng có những nơi trường lớp được đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Xây dựng khang trang nhưng lại bị bỏ hoang.
Câu chuyện của một trường trung học phổ thông tại xã Khánh Cường, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Là một ví dụ cho thực trạng này.
Trong khuôn viên trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Ngay tại hành lang lớp học đang xây dở.
Cây đu đủ đã lớn.
Và kịp đơm hoa kết trái.
Những mảng nhện cũng kịp hình thành.
Còn hơn 1.000 học sinh.
Dù háo hức mong chờ được học trường mới.
Nhưng năm học vừa qua.
Và có thể cả những năm học sau.
Vẫn phải học tại ngôi trường cũ kỹ đã xuống cấp.
Nói là trường học.
Nhưng đó lại là nhà tu của một nhà thờ.
Được xây dựng cách đây gần 100 năm.
Chúng tôi đang học ở tại khu nhà Trạc.
Tại xóm 3 xã Khánh Nhạc.
Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Trong điều kiện cơ sở vật chất những ngày đầu.
Thì ra rất là khó khăn.
Có những cái ngôi nhà tràng là cổ kính.
Xây dựng từ những năm 30.
Trong cái điều kiện mà dạy và học mà cái cơ sở vật chất.
Nó cũng có ảnh hưởng nhiều đến cái việc mà học tập và chất lượng giáo dục.
Ví dụ như là những cái phòng học tiếng.
Của cái môn ngoại ngữ.
Chúng tôi không bố trí được.
Thứ hai nữa là những cái phòng thí nghiệm.
Đối với môn lý, môn hóa và môn sinh.
Chúng tôi cũng không có.
Còn ngay thậm chí bây giờ cái công nghệ.
Thông tin phát triển thì.
Phòng để chúng tôi để làm cái phòng thư viện điện tử.
Và cái phòng học tin học.
Nó cũng còn đang.
Ở cái phạm vi rất là chật hẹp.
Còn những cái phòng học.
Cũ mà chúng tôi tận dụng.
Hiện nay nó xuống cấp.
Được xây dựng từ năm 2000.
Với tổng vốn 27 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách của nhà nước.
Và dự kiến đưa vào sử dụng.
Các hạng mục chính như nhà hiệu bộ.
Lớp học đã hoàn thiện phần thô.
Chờ lắp cửa, lăn sơn và lát nền.
Tuy nhiên, không hiểu vì sao.
từ đầu năm hai nghìn mười bốn
Công trình này bị dừng thi công.
Theo quy hoạch thì ngôi trường Vũ Duy Thanh.
Đã được đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại khi chúng tôi có mặt ở đây.
Thì ngôi trường này vẫn chưa được hoàn thiện.
Xung quanh thì cỏ dại.
Và bà con người dân ở đây.
Thì tranh thủ những vựa đất này để trồng rau màu.
Và cũng theo quan sát của chúng tôi.
Thì không hề có bóng dáng một công nhân nào.
Đang tiếp tục để hoàn thiện.
Cái công trình này.
Và người dân ở đây đánh giá rằng.
Đây là một sự lãng phí vô cùng lớn.
Có mặt tại trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Chủ đầu tư công trình này.
Để tìm hiểu lý do vì sao.
Công trình không được hoàn thiện để đưa vào sử dụng.
Chúng tôi được biết.
Nguồn ngân sách không đủ để đáp ứng.
Do vậy, trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Và gần chục ngôi trường khác.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Mặc dù đã xây dựng gần đạt 80%.
Nhưng vẫn đang bị bỏ hoang hóa.
Người đàn ông xa xa kia.
Bao nhiêu năm nay vẫn được thuê.
Để bảo vệ công trình dang dở này.
Một thông tin y tế đáng chú ý.
Ông Trần Đắc Phu, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế cho biết.
tính đến hết tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Cả nước đã có 36.224 người mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 11 người đã tử vong.
Những trường hợp tử vong đều do nhập viện muộn.
Nên việc cấp cứu ít hiệu quả.
Các trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Ghi nhận nhiều nhất ở khu vực miền Nam.
Với gần 63.
So với cùng kỳ năm 2015.
Số người mắc sốt xuất huyết năm nay trên cả nước.
Tăng 2,9 lần.
Cục Y tế Dự phòng nhận định.
Thời gian tới, dịch sốt xuất huyết.
Sẽ còn diễn biến rất phức tạp.
Và có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là tại các tỉnh.
Khu vực phía Nam.
Do đang là mùa mưa.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Cho muỗi phát triển mạnh và truyền bệnh.
Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo.
Người dân nên hợp tác cùng với ngành y tế.
Diệt mũi bọ gậy.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Người dân cũng nên chủ động đến các cơ sở y tế.
Khi xuất hiện các triệu chứng.
Như sốt cao, mệt mỏi, nhức đầu, đau hốc mắt.
Đau cơ kèm theo đau họng, buồn nôn và tiêu chảy.
Để được khám điều trị kịp thời.
Nhằm giảm thiểu các trường hợp tử vong.
Thưa quý vị.
Ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Có không ít những người đàn ông mưu sinh trên biển.
Và trong những chuyến xa khơi đó.
Họ mãi mãi nằm lại dưới đại dương bao la.
Và nhiều đứa trẻ ở đây mồ côi cha.
Ngay từ khi còn rất nhỏ.
Thiếu thốn tình cảm, cuộc sống gian khó.
Nhưng các em vẫn ánh lên niềm tin.
Vào cuộc sống tươi đẹp phía trước.
Một ngày làm việc.
Của em Bùi Văn Chí trên đảo Lý Sơn.
Sau những giờ học.
Chí thường phụ giúp bà nội đi trồng hành, tỏi.
Hơn 10 tuổi.
Như phụ giúp ông bà việc nhà.
Chí làm rất thành thạo.
Cha mất trong một lần lặn biển.
Chí mồ côi cha chỉ mới 7 tuổi.
Vì hoàn cảnh gia đình.
Chí tiếp tục xa mẹ.
Tuổi thơ của em.
Là những ngày bên ông bà.
Tìm niềm vui trên những ruộng hành.
Để phơi đi nỗi buồn gia đình.
Đi về con đi trồng tối biết.
Không biết bà nội.
Bữa chi bữa chạy cờ.
Còn một mình bà nội thôi, con bà nội.
Thời con đi trong hai trong tối với bà nội.
Từ lâu đời.
Người dân huyện đảo Lý Sơn.
Gắn bó với biển khơi để mưu sinh.
Những năm qua.
Tai nạn rủi ro liên tục trên biển.
Khiến không ít người đàn ông.
Mãi mãi nằm lại giữa biển khơi.
Huyện Lý Sơn.
Có hơn 50 trẻ mồ côi cha.
Từ khi còn rất nhỏ.
Thiếu vắng hình bóng.
Sự chăm sóc của người cha trong gia đình.
Cuộc sống của trẻ em.
Ở các xóm biển mồ côi.
Vì thế cũng vất vả, nhọc nhằn hơn.
Giúp mẹ, giúp bà.
Chia sẻ việc nhà.
Để vượt qua khó khăn thiếu thốn.
Những đứa trẻ vì thế.
Cũng trưởng thành hơn.
Chồng mất rồi được có năm 33 tuổi.
Con còn nhỏ quá.
Nên không có biết làm gì.
Làm nuôi sống bản thân tôi.
Chứ còn sau này tương lai sau này.
Là cũng không biết được nữa.
Con nó giúp đỡ.
Chứ giờ mướn họ không có tiền mướn.
Làm lấy công làm lai.
Để nuôi con.
Những lúc rảnh rỗi.
Những đứa trẻ này cùng các anh chị.
Lại ra thăm mộ cha.
Những câu chuyện về học tập.
Chuyện trường lớp, gia đình.
Các em đều kể cho cha nghe.
Với những đứa trẻ ở xóm mồ côi.
Dẫu cuộc sống vẫn còn nhiều gian khó vất vả.
Hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp vừa qua.
Đã được tiến hành đảm bảo dân chủ.
Bình đẳng, đúng pháp luật.
Tuy nhiên vẫn còn một số tồn tại cần khắc phục.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế.
Và đô thị.
Số ra ngày hôm nay.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu.
Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Nghiên cứu kiến nghị của tỉnh Hải Dương.
Về việc giảm phí đường bộ trên quốc lộ 5.
Và cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Có văn bản cầu cứu Thủ tướng.
Và Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc lượng xe container.
Xe trọng tải lớn chạy qua địa bàn.
Thành phố Hải Dương.
Và đường 391 tăng đột biến.
Gây mất an toàn giao thông.
Mặt khác, nhằm hạn chế xe container.
Xe tải trọng lớn lưu thông trên các tuyến tỉnh lộ.
Huyện lộ tránh trạm thu phí.
Ảnh hưởng đến kết cấu hạ tầng.
Ubnd tỉnh Hải Dương cũng kiến nghị.
Giảm mức thu phí trên quốc lộ 5.
Và cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Ngay sau khi nhận được kiến nghị.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản.
Gửi Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Yêu cầu khẩn trương nghiên cứu và báo cáo.
Cấp thẩm quyền về kiến nghị giảm phí.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Tổng công ty Phát triển Hạ tầng.
Và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Rà soát cân đối phương án tài chính.
Để xem xét điều chỉnh mức thu phí.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Theo thẩm quyền và đề xuất điều chỉnh mức thu phí.
Từ ngày 1 tháng 7 tới.
Bến xe khách Quảng Ngãi.
Tại địa chỉ số 26 Lê Thánh Tôn.
Thành phố Quảng Ngãi.
Sẽ chính thức cho ngừng hoạt động.
Để thuận lợi cho việc vận tải khách.
Khi đến bến xe Quảng Ngãi.
Tại số 26 Lê Thánh Tôn.
Thành phố Quảng Ngãi ngừng hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Đã chỉ đạo cho công ty cổ phần bến xe Quảng Ngãi.
Xây dựng kế hoạch và thực hiện.
Việc chuyển bến xe từ địa điểm cũ.
Đến địa điểm mới tại khu đô thị Phú Mỹ.
Phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Trước mắt sẽ di chuyển dần.
Các tuyến vận tải có lưu lượng khách.
Và tần suất chạy xe thấp.
Đến địa điểm bến xe mới trước.
Để giảm áp lực trong việc di chuyển.
Trong ngày cuối cùng thực hiện di chuyển bến xe.
Việc di chuyển sang địa điểm bến xe mới.
phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Từ ngày hôm qua, ngày 8 tháng 6.
Chi cục Đường thủy nội địa phía Nam.
Đã tổ chức 3 đoàn kiểm tra đột xuất.
Các bến tàu khách tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Về các điều kiện bảo đảm an toàn.
Giao thông thủy trong vận chuyển hành khách.
Theo đại diện Chi cục Đường thủy nội địa.
Phía Nam từ nay đến ngày 15 tháng 6.
Các đoàn kiểm tra sẽ kiểm tra.
Và xử lý các bến đò, bến phà, bến tàu du lịch.
Trên địa bàn các tỉnh và thành phố.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Long An, Cần Thơ, Cà Mau.
Bạc Liêu, Đồng Tháp và An Giang.
Các lực lượng chức năng gồm.
Chi cục Đường thủy nội địa phía Nam.
Thanh tra Chi cục Đường thủy nội địa phía Nam.
Và Cảng vụ Đường thủy Nội địa 3 cho biết.
Sẽ kiên quyết đình chỉ.
Hoạt động các bến tàu chở khách.
Không đảm bảo an toàn giao thông thủy.
Và sẽ bàn giao các cấp địa phương.
Tiếp tục kiểm tra xử lý.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Ngãi có hai tuyến.
Vận tải khách bằng đường biển.
Đó là Sa Kỳ Lý Sơn và đảo lớn đảo bé.
Đây là một trong những tuyến vận chuyển.
Khách du lịch từ đất liền ra đảo.
Có hành trình dài, lưu lượng người tăng.
Đột biến qua từng năm.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho con người.
Phòng ngừa những vụ tai nạn thương tâm xảy ra trên biển.
Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tổ chức.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ.
Chấn chỉnh kịp thời những tồn tại.
Đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Tuyến vận tải hành khách Sa Kỳ Lý Sơn.
Đảo lớn đảo bé trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trung bình mỗi ngày có gần 2.000 hành khách đi lại.
Tham quan du lịch, kinh doanh buôn bán.
Tuy nhiên hiện tại.
Phương tiện tàu thuyền vận tải trên tuyến.
Vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu ra vào đảo của du khách.
Nên dẫn đến tình trạng chở quá tải.
Hoạt động không đúng giấy phép đăng ký.
Một số phương tiện cano chạy quá tốc độ.
Vận chuyển khách trong điều kiện.
Thời tiết xấu tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Từng chuyến tàu.
Còn cái hiện tượng là.
Quá khách, quá tải.
Cũng có trường hợp là tàu thuyền.
Đã hết hạn đăng kiểm.
Rồi có tàu thuyền.
Cũng chưa đăng ký đăng kiểm.
Đấy, cano thì nhỏ.
Tốc độ thì chạy rất là lớn.
Ý thức trách nhiệm.
Của một số.
Lấy cano này.
Là cũng chưa có.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Nhắc nhở chấn chỉnh việc lắp đặt.
Các trang thiết bị cứu sinh, phòng cháy chữa cháy.
Thông tin liên lạc của các đơn vị kinh doanh vận tải khách.
Khi đảm bảo các điều kiện an toàn.
Mới làm thủ tục cho phương tiện xuất bến.
Kiên quyết không giải quyết.
Cho những phương tiện không đảm bảo an toàn.
Đồng thời xử lý nghiêm chủ phương tiện.
Cố tình vi phạm quy định của pháp luật.
Kiểm tra giám sát.
Chặt chẽ khi hành khách.
Lên xuống tàu.
Và đảm bảo đúng số lượng.
Theo đã được đăng ký.
Và đối với tất cả các thuyền trưởng, máy trưởng.
Và các thuyền viên làm việc trên tàu phải.
Đầy đủ có cái chứng chỉ chuyên môn.
Từng chuyến sẽ có danh sách cụ thể.
Những trường hợp không đảm bảo.
đồng chí số biên phòng
Vĩnh cương quyết không cho xuất bến.
Để nâng cao ý thức phòng ngừa tai nạn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Triển khai công tác tuyên truyền cho.
Chủ tàu và hành khách.
Hướng dẫn kỹ năng.
Ứng phó với sự cố trên biển.
Chủ động phòng chống, xây dựng phương án.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên tuyến vận tải.
Hành khách Sa Kỳ Lý Sơn, đảo lớn đảo bé.
Thường xuyên rà soát bổ sung tình huống.
Cho phù hợp với thực tiễn.
Chuẩn bị lực lượng tàu thuyền.
Để kịp thời ứng cứu khi có vụ việc xảy ra.
Chúng tôi đã xây dựng.
Phương án quy động.
Và chuẩn bị một số phương tiện.
Ở tại chỗ.
Khi có tình huống là phải điều động.
Huy động để kịp thời ứng cứu.
Cái việc này.
Hiện nay là chúng tôi đã sử dụng.
Một cái tàu tìm kiếm cứu nạn.
để thường trực hai mươi bốn h hai mươi bốn
Khi có tình huống thì chúng tôi sẽ.
Có cái biện pháp xử lý kịp thời.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho con người.
Là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu.
Việc thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ công tác.
Kiểm tra kiểm soát đối với phương tiện.
Kinh doanh vận tải hành khách trên tuyến.
Sa Kỳ Lý Sơn, đảo lớn đảo bé.
Của bộ đội biên phòng.
Góp phần nâng cao chất lượng các dịch vụ du lịch.
Hạn chế những vụ tai nạn trên biển.
Có thể xảy ra.
một trăm bốn mươi bốn là số trường hợp vi phạm
Trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Kiểm tra xử lý trong ngày 8 tháng 6.